Bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện từ tỉnh Hà Nam từ ngày 28 tháng 2 năm 2019.
Đến nay thì 100% xã thị trấn đều có các ổ dịch với hơn 116 con lợn đã phải tiêu hủy.
Chiếm tỷ lệ gần 30 tổng đàn lợn.
Để kịp thời hỗ trợ người chăn nuôi trên địa bàn khôi phục sớm ổn định sản xuất.
Tỉnh Hà Nam đã trích kinh phí từ ngân sách dự phòng của địa phương.
Tiến hành chi trả tiền hỗ trợ tiêu hủy lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Đến thời điểm này, tỉnh Hà Nam đã cấp cho các huyện thành phố hơn 126 tỷ đồng.
Hỗ trợ tiêu hủy lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Các huyện thành phố đã khẩn trương tổ chức chuyển số kinh phí này cho các xã thị trấn.
Và tổ chức trao tận tay cho các hộ chăn nuôi theo đúng quy định của nhà nước.
Sau khi nhận được kế hoạch triển khai của ban huyện.
Thì Ủy ban xã tập hợp các hộ gia đình có lợn tiêu hủy.
Và thực hiện các quy trình tổng hợp như niêm yết công khai, rồi hoàn thiện các hồ sơ báo cáo với cấp trên phê duyệt, và với cái tinh thần là có tiền thì hỗ trợ cho nhân dân một cách kịp thời và đúng số lượng, đúng với số lượng của từng gia.
Đình một cách kịp thời nhất, nhanh nhất và đảm bảo cái chính xác trên cơ sở hồ sơ đã kiểm đếm biên bản đối với các hộ gia đình.
Tổng cộng số tiền hôm nay tôi đi lĩnh là được 40.590.000.
Cái số tiền này là các cô.
Rất phấn khởi là để gia đình về còn nợ một tí cám nào để các cô trả tiền cám.
Việc hỗ trợ này đã khuyến khích người dân không giấu dịch.
Đồng thời có ý nghĩa rất lớn đối với người chăn nuôi trong lúc bị thiệt hại.